chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 tới đây sẽ có rất nhiều nội dung quan trọng trong công tác xây dựng pháp luật và quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Phát biểu tại phiên họp, ông Trần Thanh Mẫn đề nghị Đảng đoàn Quốc hội, các phó chủ tịch Quốc hội, các ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội tăng cường hợp tác lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm soát chặt chẽ các quy trình thủ tục, nhất là công tác chuẩn bị kỳ họp thứ 7.
Đây là kỳ họp có nhiều nội dung quan trọng trong công tác xây dựng pháp luật, quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Theo dự kiến, kỳ họp 7 sẽ thông qua 10 dự thảo luật, 3 dự thảo nghị quyết, 10 dự án luật bàn lần đầu để cho ý kiến.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội nhấn mạnh, công tác chuẩn bị kỳ họp thứ 7 phải khắc phục cho được việc gửi tài liệu chậm.
Theo đó, chính phủ có báo cáo nào phải gửi ngay cho đại biểu Quốc hội, có báo cáo điều chỉnh bổ sung lại gửi tiếp.
Lần thứ ba là các báo cáo thẩm tra của Hội đồng Dân tộc và của các ủy ban của Quốc hội.
Ông Mẫn nhấn mạnh tại kỳ họp thứ 7 cần tiếp tục tăng cường, củng cố niềm tin, sự kiên định, tính chuyên nghiệp để hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Các phó chủ tịch Quốc hội sẵn sàng bố trí thời gian ngoài giờ làm việc, kể cả thứ bảy chủ nhật, với tinh thần tắc đâu thông đó, khó đâu tháo đó.
Đi đến cuối cùng là thông qua luật, nghị quyết, bảo đảm chất lượng.
Báo cáo tại cuộc họp, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Bùi Văn Cường cho biết.
Trong tháng 4 và những ngày đầu tháng 5 năm 2024, dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Tổng thư ký Quốc hội, Văn phòng Quốc hội và các cơ quan đã bám sát chương trình kế hoạch công tác.
Các cơ quan tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm, khẩn trương, tích cực, chủ động, tập trung cao độ và triển khai toàn diện các công việc.
Để sớm hoàn thành chương trình, kế hoạch công tác năm 2024, đồng thời xử lý kịp thời hiệu quả những công việc gấp mới phát sinh.
Văn phòng Quốc Hội đã phối hợp với các ủy viên cơ quan thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội tổng hợp các nhiệm vụ và tiến độ.
Chuẩn bị cho kỳ họp thứ 7 và phiên họp thứ 33 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, qua đó chủ động đôn đốc đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Về đề xuất một số nhiệm vụ trọng tâm tháng 5 và các tháng tiếp theo năm 2024, Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường cho biết.
Sẽ tiếp tục triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 13, nghị quyết các hội nghị Trung ương Đảng.
Ý kiến kết luận tại cuộc họp giao ban hàng tháng của lãnh đạo chủ chốt của Đảng, Nhà nước, của lãnh đạo Quốc hội với các cơ quan của Quốc hội.
Các cơ quan thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cùng với đó, triển khai tích cực các nhiệm vụ và công việc khác trong chương trình hành động của Đảng, đoàn Quốc hội.
Và trong kế hoạch của Đảng đoàn Quốc hội về triển khai thực hiện các nhiệm vụ do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Giao cho Đảng đoàn Quốc hội, tham gia ý kiến về các nội dung đề án theo sự phân công chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Tham mưu phục vụ các phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và triển khai các nhiệm vụ theo chương trình công tác quý 2 năm 2024.
Đôn đốc triển khai các nhiệm vụ lập pháp còn lại của nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15, bảo đảm chất lượng, đúng tiến độ các nội dung thuộc công tác lập pháp tại kỳ họp thứ 7.
Thưa quý vị, ông Trần Thanh Mẫn, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Được phân công điều hành các hoạt động của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Quốc hội cho đến khi kiện toàn chức danh Chủ tịch Quốc hội theo quy định.
Chiều ngày 2 tháng 5, sau khi bế mạc kỳ họp bất thường lần thứ 7, Quốc hội khóa 15.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành thông báo về việc phân công điều hành hoạt động của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Quốc hội cho đến khi kiện toàn nhân sự Chủ tịch Quốc hội.
Theo đó, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn được phân công điều hành hoạt động của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Quốc hội cho đến khi kiện toàn chức danh Chủ tịch Quốc hội theo quy định.
Trước đó, đa số đại biểu Quốc hội có mặt đã đồng ý miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch Quốc hội đối với ông Vương Đình Huệ.
Nhân sự thay thế cho vị trí này chưa được Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình. Ông Trần Thanh Mẫn sinh ngày 12 tháng 8 năm 1962, quê quán ở xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, là một lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thơ, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ. Trần Thanh Mẫn là đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam, học vị tiến sĩ kinh tế.
Ông có sự nghiệp hoạt động từ địa phương tới trung ương.
Khi đảm nhiệm chức vụ Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam năm 2017.
Ông là chủ tịch trẻ tuổi nhất.
Kể từ khi đất nước thống nhất.
Tóm tắt quá trình công tác.
Từ tháng 7 năm 1979 đến tháng 9 năm 1980.
Cán bộ ban trường học huyện Đoàn Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Từ tháng 10 năm 1980 đến tháng 12 năm 1982.
Chánh văn phòng huyện đoàn Châu Thành.
Ủy viên Ban chấp hành, rồi Ủy viên Ban Thường vụ huyện đoàn Châu Thành.
Từ tháng 1 năm 1983 đến tháng 12 năm 1987.
Phó Bí thư Thường trực huyện đoàn.
Rồi huyện ủy, bí thư huyện đoàn Châu Thành.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân huyện Châu Thành.
Từ tháng 1 năm 1988 đến tháng 6 năm 1994.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh đoàn, Phó Bí thư Tỉnh đoàn Hậu Giang.
Sau đó làm Phó Bí thư Tỉnh đoàn rồi Bí thư Tỉnh đoàn Cần Thơ.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 4.
Học cử nhân chính trị tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh hệ chính quy.
Từ tháng 7 năm 1994 đến tháng 11 năm 1999.
Ủy viên Ủy ban nhân dân tỉnh, Ủy viên.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Bí thư Đảng ủy Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Cần Thơ.
Từ tháng 12 năm 1999 đến tháng 12 năm 2003.
Tỉnh ủy viên Ủy ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cần Thơ.
Từ tháng 1 năm 2004 đến tháng 3 năm 2008.
Ủy viên Ban Thường vụ, Bí thư Quận ủy Bình Thủy.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Cần Thơ.
nhiệm kỳ hai nghìn bốn hai nghìn chín
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 10.
Của Đảng được bầu làm Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Từ tháng 3 năm 2008 đến tháng 12 năm 2010.
Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10.
Phó Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
Từ tháng 1 năm 2011 đến tháng 9 năm 2015.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11.
Của Đảng được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 13.
Từ tháng 10 năm 2015 đến tháng 3 năm 2016.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Ủy viên Đảng đoàn, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận.
Tổ quốc Việt Nam, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 13.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Từ tháng 4 năm 2016 đến tháng 6 năm 2017.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Phó Bí thư Đảng đoàn, Bí thư Đảng ủy cơ quan.
Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Ủy ban.
Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nhiệm kỳ 2014-2019.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đại biểu Quốc hội khóa 14.
Từ tháng 7 năm 2017 đến tháng 5 năm 2018.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đại biểu Quốc hội khóa 14.
Tại Hội nghị Trung ương 7 khóa 12.
Được Trung ương bầu vào Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Từ tháng 6 năm 2018 đến ngày 19 tháng 9 năm 2019.
Bí thư Trung ương Đảng khóa 12.
Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt.
Nam nhiệm kỳ 2014-2019, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Từ 20 tháng 9 năm 2019 đến 31 tháng 1 năm 2021.
Bí thư Trung ương Đảng khóa 12.
Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt.
Trận Tổ quốc Việt Nam nhiệm kỳ 2019-2024, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 4 năm 2021.
Ủy viên Bộ Chính trị khóa 13.
Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nhiệm kỳ 2019-2024, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Từ ngày 1 tháng 4 năm 2021, tại kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 14.
Được bầu làm Phó Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 10.
bi thư đảng đoàn chủ tịch ubnd nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn đại biểu quốc hội khóa mười bốn